Trong thư, người chiến sĩ đã gửi gắm niềm tin vào một ngày Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và đất nước ta nói chung chiến thắng đại dịch để cuộc sống sẽ tươi đẹp trở lại.
Trong chương trình ngày hôm nay, Báo Sức khỏe và Đời sống xin gửi đến khán thính giả lá thư của bác sĩ Phạm Văn Huệ tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Bức thư này được bác sĩ Huệ viết trước và trong những ngày đến tỉnh Bình Dương để hỗ trợ công tác phòng chống dịch. Xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe. Huế cuối tháng 7, trời sáng nay mưa ngâu lất phất.
xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe
Cứ vậy mà áp dụng. Đơn cử như mặc phương tiện phòng hộ, phải học thuộc lòng, luyện tập cho đến khi nhuần nhuyễn.
Ai đã bước vào môi trường này cũng đều một cách nhìn nhận, làm sao, cách nào, điều gì là tốt nhất với người bệnh.
Chúng tôi ở đó, nơi bệnh nhân COVID-19 nặng nhất trong tỉnh sẽ về đây theo chuyển tuyến.
Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương, Sở Y tế Bình Dương, Bệnh viện tỉnh Bình Dương tập trung mọi nguồn lực có thể cho bệnh viện dã chiến này.
Câu chuyện thật quá dài, nói bao nhiêu không đủ.
Đoàn chúng tôi rời Huế, ấy vậy mà đã hơn nửa tháng, toàn đoàn vẫn một sức sống mãnh liệt.
Vẫn mong làm thế nào, bằng cách nào để góp phần nhỏ bé trong chuyến hỗ trợ này.
Ngày lại ngày qua đi, đoàn chúng tôi cố gắng hết mình vì vai trò, nhiệm vụ.
Trong đó, quan trọng nhất là làm sao để bệnh nhân nhiễm COVID-19 ở Bình Dương được chăm sóc điều trị tốt nhất.
Đó là mong mỏi của đoàn chúng tôi.
Đặc biệt là bác sĩ Phạm Như Vĩnh Tuyên, trưởng đoàn, người tận tâm tận lực cho đến hôm nay vẫn không hề mệt mỏi.
Đoàn chúng tôi rời Huế trong ngày đẹp và sẽ trở về trong một ngày đẹp.
Tin chắc là thế rồi, bởi bao nhiêu quyết tâm và hy vọng đã và đang theo cùng những màu áo trắng tinh khôi.
Mọi thứ đều khó khăn, nhưng ngại nhất khó khăn trong lòng người, trong lòng mình.
Tôi vẫn mãi tin rằng đoàn kết là sức mạnh. Dù ở nơi nào đi nữa.
Tổ quốc gọi chúng tôi sẽ lên đường.
Quý vị và các bạn vừa lắng nghe lá thư của bác sĩ Phạm Văn Huệ tại Bệnh viện Trung ương Huế.
Viết trong những ngày hỗ trợ điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng tại tỉnh Bình Dương.
Có thể nói, nhân viên y tế là lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Đã phải hy sinh rất nhiều, chịu bao sự vất vả, nhọc nhằn và nguy hiểm.
Để có thể cứu sống người bệnh.
Thay mặt chương trình, xin gửi đến bác sĩ Huệ cùng các đồng nghiệp của mình lời cảm ơn sâu sắc.
Mong các y bác sĩ sẽ luôn kiên trì, có thật nhiều sức khỏe.
để tiếp tục chiến đấu với dịch bệnh trong những ngày sắp tới.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý lắng nghe.
Xin chào và hẹn gặp lại trong lá thư tiếp theo.